Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn, ngày 26 tháng.
Tám, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phải thực hiện giãn cách xã hội trở lại.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ lần thứ hai với một số quy định siết chặt hơn.
Việc đi lại của người dân. Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu thực hiện.
Tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đường Lê Duẩn, đoạn qua địa bàn phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mặc dù đây là tuyến đường chính của thành phố với lượng người và phương tiện lưu thông.
Hàng ngày khá đông, nhưng hôm nay rất ít người qua lại.
Điều này cho thấy người dân chấp hành tương đối tốt việc áp dụng chỉ thị 16.
Lần thứ hai của chính quyền thành phố.
Đa số người dân ra đường đều đáp ứng các điều kiện theo quy định.
Tuy nhiên, vì là ngày đầu áp dụng nên vẫn còn một số người chưa nắm được.
Những quy định mới so với lần áp dụng chỉ thị 16 trước đây. Thật ra em đi mua cơm mà em vẫn nghĩ là đây là chỉ thị 16 của bình thường trước vẫn có thể.
Đường mua thức ăn bình thường ạ. Còn đợt này thì em chưa nắm là không được ra ngoài mua thức ăn luôn ạ.
Em lên cơ quan lại cấp cho em một cái tờ giấy có phân lịch trực, có đóng dấu.
Thì bây giờ em thì cơ quan thì cấp cho em những cái đó.
Còn ngoài ra thì em cũng không biết, em thiếu thẻ nhân viên ạ.
Em cái đó là cơ quan chưa cấp cho em.
Hôm nay mấy anh có nhắc nhở thì cũng khắc phục.
Trong lần này, chính quyền thành phố Buôn Ma Thuột yêu cầu mọi người dân phải ở tại nhà.
chỉ ra đường khi được các cơ quan chức năng
Các cơ quan chức năng cho phép trong trường hợp thật cần thiết.
Trong thời gian 5 ngày, tính từ 27 tháng 8 năm 2021, toàn dân trên địa bàn thành phố.
Không được đến chợ, siêu thị, cửa hàng mua lương thực, thực phẩm.
Việc cung ứng, đi chợ giúp người dân để mua lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Sẽ do chính quyền cơ sở phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể.
Triển khai đến từng thôn, buôn, tổ dân phố, tổ liên gia và hộ gia đình.
Ủy ban nhân dân các phường xã sẽ thông báo số điện thoại để người dân liên hệ.
Vì nhiều người chưa nắm rõ những điểm mới mà thành phố áp dụng.
Nên trong ngày đầu, lực lượng chức năng chỉ kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở.
Đa phần thì người dân cũng được chấp hành tốt chỉ thị 16.
Nhưng qua đó thì cũng có một số trường hợp người dân chưa nhận thức được.
Và cập nhật được cái thông tin về cái nội dung của chỉ thị 16 đợt này đưa ra.
Qua đợt kiểm tra này thì mục đích là chủ yếu là tuyên truyền và nhắc nhở người dân.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho chính quyền địa phương.
Và sẽ có những hình thức xử phạt nghiêm khắc đối với những trường hợp ra ngoài thực sự không cần thiết.
Tính đến 16 h chiều ngày 27 tháng 8 năm 2021.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột có 133 ca mắc covid mười chín với nhiều ổ dịch mới phát sinh.
Trong đó đã có 3 ca tử vong.
Việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai với một số nội dung siết chặt việc đi lại của người dân.
Là cần thiết để tiến hành test nhanh trên diện rộng người dân toàn thành phố nhằm phát hiện.
nhưng trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho chính quyền địa phương